Các nghị quyết của Bộ Chính trị, của Quốc hội và ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Tài chính đang chủ trì việc xây dựng dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật thuế giá trị gia tăng.
Luật thuế tiêu thụ đặc biệt, luật thuế thu nhập doanh nghiệp, luật thuế thu nhập cá nhân.
Và luật thuế tài nguyên để trình Chính phủ trong quý 3 năm 2017 và báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội bổ sung.
Vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh của Quốc hội vào năm 2020.
Đồng thời, việc sửa luật cũng đảm bảo mục tiêu hội nhập phù hợp với các cam kết mà Việt Nam đã ký kết hoặc đang đàm phán.
các thuế để cho các doanh nghiệp lớn và nhất là những doanh nghiệp mà có sự đồng góp nhiều cho nhà nước
Ta cũng phải mong muốn thêm nữa là có những cái ưu đãi nhất định nào đấy cho các cái doanh nghiệp lớn, kể cả chế độ nộp thuế hay là sắc thuế để cho các doanh nghiệp lớn, và nhất là những cái doanh nghiệp mà có cái sự đóng góp nhiều cho nhà nước thì cũng phải có những cái chế độ đặc biệt riêng để làm nào tạo điều kiện cho những cái doanh nghiệp lớn người ta thực sự phát triển và đóng góp.
Làm nào mà thực hiện đúng đầy đủ cái ngân sách nhà nước nhưng cũng để có cái mang tính chất là đóng góp được cho xã hội.
Và cũng phải phát triển nữa để hòa nhập với thế giới.
Nhằm thực hiện chiến lược cải cách thuế, Bộ Tài chính tiếp tục nghiên cứu sửa đổi luật theo hướng giảm mức thuế suất phổ thông.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp có thêm nguồn lực tài chính, tăng tích lũy tái đầu tư khi doanh nghiệp phát triển.
Sẽ tạo ra nhiều hàng hóa của cải vật chất cho xã hội, tạo thêm nhiều lợi nhuận và thuế nộp cho ngân sách nhà nước cũng sẽ tăng thêm.
Bên cạnh đó, yêu cầu sửa luật là nhằm đảm bảo chính sách rõ ràng, minh bạch, đơn giản, giảm thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi cho người nộp thuế và công tác quản lý thuế, tạo điều kiện cho việc hiện đại hóa quản lý thuế.
Đây là mới định hướng chính sách về sửa đổi các cái chính sách này.
Chứ hiện nay là cái nội dung này là chưa có nằm trong chương trình của Quốc hội.
Và như tôi đã báo cáo các đồng chí là theo luật ban hành văn bản mới.
Thì đầu tiên là chúng ta phải đưa ra đề xuất chính sách, đưa ra xin ý kiến các tổ chức cá nhân trong xã hội.
Xin ý kiến thẩm định của Bộ Tư pháp, trình Chính phủ thống nhất.
Về nội dung chủ trương chính sách đã.
Cho nên là trong cái tài liệu đặt gửi cho các đồng chí thì từng nội dung đều đề cập đến mục tiêu chính sách.
Đây là đưa chính sách.
Và nếu Chính phủ đồng ý thì Chính phủ mới trình ra Quốc hội để xin Quốc hội đưa vào chương trình của Quốc hội.
Góp ý vào dự án sửa đổi bổ sung 5 luật thuế của Bộ Tài chính.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu Bộ Tài chính rà soát, bổ sung về mục đích, quan điểm xây dựng dự án luật.
Trong đó lưu ý phải đáp ứng tương thích với các luật mới được Quốc hội ban hành.
Định hướng sản xuất và tiêu dùng, qua đó thực hiện mục tiêu cơ cấu lại tổng thể nền kinh tế.
Đúng bản chất của sắc thuế, nhất quán, rõ ràng, công khai, minh bạch, dễ thực hiện, giảm thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi cho người nộp thuế và tháo gỡ khó khăn cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phù hợp mục tiêu hội nhập kinh tế quốc tế và xu hướng phát triển, đảm bảo nguồn thu, nuôi dưỡng nguồn thu.
Đặc biệt trong bối cảnh các khoản thu từ hoạt động xuất nhập khẩu giảm do thực hiện các cam kết quốc tế.
Đảm bảo động viên ngân sách, chống xói mòn cơ sở thuế.
Tham gia vào chuỗi giá trị là mục tiêu sống còn của doanh nghiệp trong bối cảnh hội nhập.
Trong thời gian qua, đã có nhiều doanh nghiệp trong lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ đã tiếp cận được nguồn vốn ưu đãi.
Từ phía các ngân hàng để đổi mới công nghệ.
Mở rộng sản xuất quy mô lớn.
Trước nhiều cam kết hội nhập và cơ hội từ các hiệp định thương mại tự do đa phương và song phương.
Việt Nam được dự báo sẽ hưởng lợi nhiều nhờ ngoại thương, tham gia sâu vào chuỗi giá trị toàn cầu.
và đón đầu trong cạnh tranh với các nền kinh tế mới nổi.
Theo đó, Việt Nam cần khuyến khích các nhà cung ứng trong nước tham gia ngày càng sâu vào quá trình lắp ráp cuối cùng.
Thông qua phát triển mạng lưới toàn diện hơn các nhà cung ứng cấp 1 và cấp 2.
Điều này giúp Việt Nam có vị thế tốt hơn để bắt đầu chuyển sang các sản phẩm tinh xảo hơn.
Nâng cao giá trị gia tăng trong chuỗi giá trị toàn cầu hiện nay.
Đảm bảo các công đoạn phức tạp hơn và dịch chuyển sang các chuỗi cung ứng mới với tỷ trọng giá trị gia tăng cao hơn.
Doanh nghiệp của chúng tôi cũng như các doanh nghiệp Việt Nam khác cũng vô cùng cố gắng để các xây dựng, tự nâng cao cái bản thân mình.
Về quy trình quản lý, quy trình sản xuất cũng như các tiêu chuẩn, cập nhật các tiêu chuẩn của các doanh nghiệp Nhật.
Để các sản phẩm đáp ứng yêu cầu của họ.
Tôi hy vọng là sẽ mở rộng được cái thị phần về sản phẩm cũng như nội địa hóa, tỷ lệ nội địa hóa ở Việt Nam.
Theo khảo sát của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Có tới 67% doanh nghiệp luôn có nguyện vọng tham gia chuỗi giá trị toàn cầu trong khâu chế biến và chế tạo.
Để làm được việc đó thì rất nhiều doanh nghiệp đã chủ động vượt qua ba cản trở lớn.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi sản xuất này, bao gồm vốn, trình độ nhân sự và công nghệ.
Cách đây 4 năm là tôi đã được bên JICA giới thiệu rằng hỗ trợ.
Và ví dụ như bây giờ thì khi mà cái đầu tư máy móc thiết bị này trong cái trung hạn ấy thì tôi còn được JICA hỗ trợ.
Do ngân hàng đề nghị là hỗ trợ 1,5% lãi suất.
Kinh nghiệm của chính các doanh nghiệp đã khẳng định vị thế của mình trong chuỗi giá trị đó.
Là để tiếp cận được nguồn tài chính, doanh nghiệp cần có chiến lược đầu tư kinh doanh phù hợp.
Bài bản gắn với từng giai đoạn ngắn hạn hay trung hạn nhằm.
Sử dụng hiệu quả các nguồn vốn hỗ trợ tài chính, đồng thời chủ động nắm vững các cam kết khi tham gia hội nhập.
Cắt bỏ đầu tư tràn lan, không hiệu quả, tập trung nguồn lực vào lĩnh vực chuyên sâu của mình.
Đặc biệt cần đầu tư có trọng điểm, nâng cao năng lực cạnh tranh cho sản phẩm nhằm tạo niềm tin cho các tổ chức tín dụng.
Để tiếp cận được nguồn vốn, việc doanh nghiệp tham gia các chuỗi giá trị toàn cầu sẽ được hưởng lợi từ nguồn vốn.
Và công nghệ nước ngoài, tiếp cận với thị trường thế giới, qua đó tác động lan tỏa đến toàn bộ nền kinh tế.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin kết thúc tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự.
Phim tài liệu truyền hình nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.